Thể thao vận động là một hoạt động có lợi cho sức khỏe. Tuy nhiên hiện nay, việc luyện tập thể.
Thao quá mức, sai cách, sai kỹ thuật gây tổn hại cho sức khỏe, thậm chí mất đi tính mạng đang là.
Một thực trạng cần phải cảnh báo. Cảm thấy mình đang có dấu hiệu tăng cân.
Sức khỏe không được như trước, anh NDV 31 tuổi, ngụ tại Phú Nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh, đã đăng ký một khóa tập gym ở gần nhà. Thời gian đầu, anh tập luyện hăng say.
Thử nhiều bộ môn trong phòng tập như chạy bộ, đạp xe đạp, nâng tạ, gập bụng, nâng cơ mông.
Sau một thời gian, anh thấy cân nặng giảm, cơ thể săn chắc nhưng lại gặp phải một số triệu.
Chứng lạ trên cơ thể cũng như những cơn đau nhức khắp toàn thân, thường xuyên mất ngủ.
Thắt lưng dưới đau mỏi khó chịu. Sau một thời gian không thuyên giảm, anh V đi khám và được.
Bác sĩ phân tích, những triệu chứng này xuất hiện là do anh tập luyện quá mức, khiến cho các nhóm.
Bị tổn thương, cơ thể đau nhức. Không chỉ vậy, việc tập luyện quá mức đã khiến anh ảnh hưởng đến.
Thần kinh khiến cho anh khó ngủ. Cạnh đó, động tác gập bụng, nâng cơ mông của anh có thể đã.
Bị sai tư thế hoặc do tự nhìn người khác rồi tập, dẫn tới dây thần kinh cột sống bị tổn thương.
Anh V được chỉ định nghỉ ngơi vài ngày, sau đó giảm tần suất tập luyện, tập các bài tập nhẹ.
Nếu những cơn đau không thuyên giảm sẽ phải có phác đồ điều trị khác.
Một trường hợp khác là anh TLA 43 tuổi, đến khám tại một bệnh viện đa khoa tại khu vực quận 11.
Khám vì khớp gối trong thời gian qua liên tục đau nhức. Bác sĩ hỏi thì mới biết anh A là vận động.
Viên chạy bộ không chuyên. Anh A chuyên tham gia vào các giải chạy lớn nhỏ từ khoảng 3 năm nay.
Từ cấp độ 7 km, anh dần tăng lên 11 km, 41 km. Đến nay, anh đã tham gia vào những giải chạy trên 70 km.
Đồng thời anh cũng tập luyện chạy bộ mỗi ngày với cường độ mạnh, mỗi ngày anh chạy đến hàng chục km.
Trước các kỳ giải, anh có thể chạy đến 20 km mỗi ngày. Tuy nhiên, bác sĩ cho biết chính việc chạy.
Bộ với cường độ mạnh liên tục, quá sức khi độ tuổi của anh còn rất trẻ, đồng thời khi chạy.
Trọng lượng cơ thể áp lực lên đầu gối khiến sụn gối của anh bị tổn thương, không có thời gian.
Phục hồi nên ngày càng trở nên nặng hơn. Đến nay đã có dấu hiệu nguy hiểm, anh Nga phải dừng chạy bộ.
Để điều trị. Thực tế, những trường hợp như anh V và anh Nga không hiếm gặp, đã có rất nhiều ca.
Chấn thương tổn hại đến sức khỏe do tập thể dục sai cách hoặc quá sức. Những ca đá bóng.
Đánh tennis bị rách cơ, chật khớp, nứt xương. Những ca tập yoga vượt quá giới hạn có thể dẫn.
Tới tổn thương dây chằng, chấn thương cột sống cổ, thậm chí có không ít những ca tham gia giải.
Chạy bộ, leo núi bị đột quỵ do quá sức. Bệnh viện Thể thao Việt Nam cũng đã từng.
Tiếp nhận một số trường hợp bị đột tử trong quá trình đá bóng nghiệp dư vào bệnh viện cấp cứu thì.
Đã ngừng tim, không thể cứu được. Các trường hợp này đều là những thanh niên trẻ tuổi, độ tuổi từ 30.
Đến 40 tuổi, có bệnh lý về tim mạch, huyết áp tiềm ẩn trước đó nhưng không đi khám sàng lọc.
Nên không biết. Theo thống kê, khoảng 80% các trường hợp đột tử khi chơi thể thao là những người có.
Bệnh lý nền về tim mạch trước đó. Có những người không biết bệnh nên đã không đi thăm khám định kỳ.
Cũng có rất nhiều trường hợp người thể thao biết trước đó, tuy nhiên đã chủ quan là không sao.
Cứ nghĩ rằng cứ tập thể dục là sẽ tốt. Có những ca bệnh với bệnh lý nền là bệnh tim.
Vẫn tham gia đi phượt đường dài, leo núi để rồi đột ngột qua đời khi đang giữa hành trình.
Chia sẻ về những vấn đề này, Thạc sĩ Trịnh Đình Dương, huấn luyện viên, giảng viên trường đại học.
Thể dục Thể thao tp hcm, giám đốc công ty thể thao sức khỏe cộng đồng Việt Nam chia sẻ.
Thực tế nhiều người tập thể thao nhưng không có tác dụng tốt đối với sức khỏe bản thân vì tập luyện.
Sai phương pháp, tập luyện sai cách cũng như không khởi động làm nóng cơ, nhảy vào tập luyện ngay.
Chọn bài tập không phù hợp với thể trạng, sức khỏe, tuổi tác, cường độ tập luyện không phù hợp.
Tập quá nhiều, không giãn cơ ngay sau khi tập. Đối với những nhóm đối tượng này, không chỉ không đạt.
Được mục tiêu mà còn có thể gây tổn thương cơ, viêm khớp xương, khiến cho cơ thể yếu đi, dễ lão hóa sớm.
Các nhà khoa học cũng đã chỉ ra rằng việc tập luyện những môn thể thao đòi sức bền thường xuyên.
Có thể dẫn tới tình trạng ngộ độc tim, gây dối loạn nhịp tim và làm gia tăng nguy cơ đột quỵ do.
Trụy tim. Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí Tim mạch châu Âu đã cho thấy, việc lạm dụng tập.
Luyện thể thao quá mức có thể gây ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe của hệ thống tim mạch.
Ngoài ra, tập luyện thể dục thể thao quá sức có thể làm xương yếu đi nhanh chóng do các hoạt động.
Thể lực quá sức khiến cho cơ thể tiết ra một lượng lớn hormone cortisol và ngăn chặn sự phát triển.
Của xương. Điều này có thể gây ra tình trạng rạn nứt xương và các bệnh lý nền về xương nghiêm.
Trọng khác như viêm khớp, loãng xương. Thông thường, người trưởng thành nên dành khoảng 5 giờ.
Cho những bài tập luyện ở mức độ trung bình và khoảng 2,5 giờ cho các bài tập ở cường độ cao.
Trên một tuần. Tập thể thao quá sức thường gặp ở những người từ hoàn toàn không tập đến tập luyện.
Quá mức để lấy lại vóc dáng hoặc để giảm cân. Dấu hiệu tập thể dục quá sức thường bao gồm.
Đau nhức cơ bắp kéo dài, đau nhức cơ bắp sau khi tập luyện kéo dài khoảng 3 ngày, nhiều nhất là.
Bốn ngày, phản ứng miễn dịch giảm, bị ốm nhiều hơn thường ngày, chấn thương thường xuyên bị tái phát.
Kiệt sức, liên tục cảm thấy mệt mỏi, khó chịu và thiếu năng lượng. Mệt mỏi sau khi tập luyện.
Không phục hồi trở lại sau khi tập luyện, tăng nhịp tim khi nghỉ ngơi. Mặc dù tập thể thao.
Thường xuyên sẽ giúp làm giảm nhịp tim khi nghỉ ngơi. Tuy nhiên, nếu tập luyện quá sức có tác.
Dụng ngược lại, cảm thấy lo lắng và hồi hộp khi nghĩ đến việc bỏ lỡ một buổi tập luyện.
Tập thể thao quá sức rất nguy hiểm và có thể ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe người tập.
Hệ lụy của tập thể thao quá sức trong thời gian ngắn bao gồm: tập thể thao quá sức có thể tác.
Động đến tâm trạng và năng lượng, khiến cho người tập khó chịu, tức giận, khó ngủ, khó khăn trong.
Học tập và làm việc, việc thiếu hứng thú với sở thích bình thường của mình, tăng nhịp tim khi nghỉ.
Ngơi, mất, thay đổi cảm giác thèm ăn hoặc thay đổi tâm trạng thất thường, rối loạn về giấc ngủ.
Làm hệ lụy tăng nguy cơ chấn thương như gãy xương do căng thẳng, căng cơ, đau khớp.
Viêm gân và viêm bao hoạt dịch. Hệ lụy của tập thời gian quá sức trong thời gian dài ngày bao gồm.
Về lâu dài, tập thể dục quá sức có thể gây ra tiêu cơ vân. Tiêu cơ vân có thể xảy ra khi tập.
Luyện quá nhiều, tiêu cơ vân là một tình trạng bệnh lý nghiêm trọng có khả năng gây tử vong.
Trong đó các mô cơ sẽ bị tổn thương giải phóng protein và chất điện giải từ máu, từ đó có thể.
Gây hại cho tim và thận. Ở nữ giới, có thể bị mất kinh hoặc bị loãng xương sớm khi tập thể dục liên.
Tục. Ở nam giới có thể gây suy giảm ham muốn tình dục. Tập luyện thể thao quá sức cũng có thể làm.
Tổn hại đến hệ thống miễn dịch, hệ thần kinh gây ra mất ngủ. Đặc biệt, khi tập những bài tập giới.
Sức chạy bền như chạy bộ, chạy marathon hoặc tập gym với cường độ cao. Tập thể thao quá sức.
Làm trầm trọng lên tình trạng trầm cảm và lo lắng. Vậy, tập thể thao sao cho đúng?
Theo thống kê của Bộ Y tế, 1/2 số ca chấn thương xương khớp ở nước ta xảy ra ở những người.
Chơi thể thao nghiệp dư. Đáng nói hơn, không chỉ chấn thương về xương khớp, không ít những trường.
Đã đột ngột tử vong khi đang tập thể dục hoặc đang chơi thể thao. Phát biểu trên truyền thông.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Mạnh Khánh, Phó giám đốc phụ trách chuyên môn Bệnh viện Hữu nghị Việt.
Đức cho biết, chấn thương thể thao là một chấn thương rất nghiêm trọng, không chỉ xảy ra ở những vận.
Động viên chuyên nghiệp mà đa phần gặp ở những người chơi thể thao nghiệp dư. Qua thực tế lâm.
Sàng, khai thác bệnh sử người bệnh, các bác sĩ đã gặp rất nhiều những trường hợp với một vài nguyên.
Nhân dẫn tới thực trạng này, nhưng người bệnh chơi môn thể thao không phù hợp với lứa tuổi. Tình trạng.
Cơ thể không khởi động kỹ trước khi tập luyện. Thậm chí có những người đã tập luyện rất lâu có.
Nhiều kinh nghiệm nhưng vẫn gặp phải những chấn thương vì tập luyện ở mức độ quá cao, quá cường độ.
Đương nhiên, cũng có những trường hợp chấn thương do những biến cố không lường trước được, ví dụ như.
Thiết bị, nơi tập luyện không đảm bảo an toàn. Điều đáng nói hơn, bệnh viện cũng tiếp nhận không.
Ít những trường hợp gặp chấn thương do tự ý tập luyện theo sự hướng dẫn chưa qua kiểm chứng trên.
Mạng xã hội hoặc không có sự tìm hiểu chuẩn bị kỹ càng hoặc bắt chước người khác. Các chuyên gia.
Phân tích, có quá nhiều sai lầm mà nhiều người mắc phải khi chơi thể thao, dẫn tới sức khỏe yếu đi.
Mất sức, chấn thương, thậm chí là đột quỵ, bao gồm cả việc quên khởi động trước khi tập. Tập luyện liên.
Tục, không cho cơ thể nghỉ ngơi, không uống nước, không thực hiện giãn cơ sau khi tập. Bên cạnh đó.
Còn tập những động tác khó ngoài khả năng học tập hoặc luyện tập sai cách, không dành thời gian cho.
Cơ thể được nghỉ ngơi, hồi phục khiến cho cơ thể bị quá sức mệt mỏi và dễ gây ra chấn thương.
Theo các chuyên gia, khởi động là một trong những bước quan trọng nhất khi bước vào tập luyện.
Giúp cho cơ thể ấm lên và ngăn ngừa chấn thương mệt mỏi chuột rút. Ngoài ra, nhất thiết phải uống đủ.
Nước khi tập luyện thể dục, cơ thể có khả năng mất nước qua da và hơi thở. Khi cơ thể có dấu hiệu.
Mất nước, người tập sẽ bị chóng mặt, hôn mê, cơ bắp không hoạt động tốt. Việc tập thể dục sai.
Tư thế không chỉ không mang lại hiệu quả mà còn có thể gây ra chấn thương, gây ra những tổn thương khác.
Về lâu dài như cong vẹo cột sống và gù. Nguy hiểm nhất là trường hợp học tập liên tục.
Không cho cơ thể thời gian nghỉ ngơi, tập quá sức. Đặc biệt đối với những trường hợp đẩy giới hạn.
Chịu đựng của cơ thể lên cao nhất. Đây đều là một trong những nguyên nhân dẫn tới những thương.
Tật vĩnh viễn và đột quỵ xảy ra trong thời gian vừa qua. Các chuyên gia khuyến cáo trước khi tập.
Những môn thể thao cần để tìm hiểu kỹ và trang bị kiến thức về môn thể thao ấy để biết tập sao cho.
Đúng, trang bị kỹ năng phòng và tránh chấn thương. Cạnh đó, người tập cũng nên trang bị đồ.
Bảo hộ phù hợp với môn thể thao mình đang chơi. Đặc biệt, các chuyên gia cũng khuyên rằng mặc dù.
Mỗi người có những môn thể thao yêu thích riêng, nhưng khi chơi bộ môn thể thao nào cũng phải xem.
Xét thể trạng lứa tuổi, bệnh lý của mình có phù hợp hay không, hoặc phù hợp tập ở mức độ nào. Có.
Như thế mới tránh được những rủi ro có thể xảy đến, giúp cho việc tập luyện được hiệu quả tốt nhất.